Nắng nóng sẽ còn tiếp diễn và đặc biệt là trong ngày hôm nay, chúng ta sẽ phải trải qua một ngày nắng nóng gay gắt trên diện rộng trên toàn miền Bắc và miền Trung.
Miền Bắc với nhiệt độ cao nhất là 39 độ C, miền Trung có nơi lên tới 41 độ C.
Vì vậy, xin quý vị khán giả lưu ý giữ gìn sức khỏe, hạn chế ra đường trong thời gian nắng nóng đỉnh điểm của ngày hôm nay.
Thủ đô Hà Nội cũng là một trong những điểm trời nóng như đổ lửa, khu vực trung tâm thành phố nhiệt độ có thể lên 40 độ.
Lưu ý thời gian nhiệt độ trên 35 độ liên tục từ 10 đến 18 giờ.
Nắng nóng khiến chỉ số UV tăng rất cao, thủ đô Hà Nội hay vùng núi Sapa có thể lên tới mức 10 và 11.
Trong ngưỡng này, chỉ cần ở ngoài trời quá 10 phút là có thể bị cháy da và ảnh hưởng xấu đến mắt.
Để hạn chế tác hại của tia UV, cần chú ý lựa chọn trang phục chống nắng cho phù hợp.
Tốt nhất nên chọn những chiếc áo chống nắng có vải dày, bởi các sợi vải dệt càng dày càng khít nhau.
Thì khả năng bao phủ và ngăn cản.
Tia UV lại càng tốt. Khi mua có thể soi trực tiếp vải dưới ánh nắng để kiểm tra độ dày của vải.